Công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tránh gây ùn tắc và hỗ trợ kịp thời cho các em học sinh.
Đã được thành phố Hà Nội quan tâm chú trọng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Thành đoàn đã phối hợp cùng các đơn vị trên địa bàn.
Triển khai kế hoạch tiếp sức mùa thi với nhiều hoạt động thiết thực.
Kỳ thi Trung học phổ thông năm nay diễn ra trong bối cảnh nước ta đang phải đối mặt với dịch COVID-19.
Với diễn biến phức tạp và lây lan nhanh chóng trong cộng đồng.
Vì vậy, việc bảo đảm sức khỏe cho học sinh được coi là nhiệm vụ trọng tâm.
Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức các tổ tiếp sức mùa thi tại cổng trường.
Như đón tiếp, tư vấn hỗ trợ và phát các vật phẩm thiết yếu cho các em học sinh và phụ huynh.

tránh để xảy ra tình trạng bùn tắc lập các phương án ứng phó hỗ trợ thí sinh trong các trường hợp khẩn cấp
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội cũng chủ động phân luồng hướng dẫn giao thông, tránh để xảy ra tình trạng ùn tắc, lập các phương án ứng phó hỗ trợ thí sinh trong các trường hợp khẩn cấp.